Lo ngại trước những hệ lụy nghiêm trọng của việc thuốc lá nhập lậu bị tịch thu được bán đấu giá để tiêu thụ nội địa hoặc tái xuất, các doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh thuốc lá hợp pháp tại Việt Nam vừa đồng loạt kiến nghị chính phủ ủng hộ việc tiếp tục duy trì tiêu hủy thuốc lá nhập lậu, một chủ trương đã và đang đem lại nhiều hiệu quả tích cực.
Ngày 18 tháng 4, Văn phòng Chính phủ đã thông báo ý kiến của Thủ tướng Chính phủ về việc xử lý thuốc lá ngoại nhập lậu bị tịch thu. Theo đó, đối với thuốc lá nhập lậu bị tịch thu còn chất lượng, thực hiện thí điểm theo hướng bán đấu giá để tiêu thụ nội địa hoặc tái xuất. Thời hạn thí điểm là 1 năm, sau đó sẽ đánh giá từng năm để gia hạn việc thí điểm.
Tuy nhiên, Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam cho rằng việc thí điểm bán đấu giá để tiêu thụ nội địa đối với thuốc lá ngoại nhập lậu bị tịch thu còn chất lượng là chưa phù hợp với quy.
Định hệ thống văn bản quy phạm pháp luật đối với sản phẩm thuốc lá tiêu thụ trong nước, việc thí điểm bán đấu giá tiêu thụ nội địa sẽ tạo ra kẽ hở pháp luật để các đối tượng buôn lậu lợi dụng, hợp pháp hóa việc đưa thuốc lá nhập lậu vào tiêu thụ nội địa vào Việt Nam.
Hơn nữa, xét về mặt pháp lý, tái xuất thuốc lá nhập lậu bị tịch thu là không phù hợp với quy định của Công ước khung của Tổ chức Y tế Thế giới về kiểm soát thuốc lá.
Vì vậy, các doanh nghiệp thuốc lá đề nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét tiếp tục duy trì tiêu hủy thuốc lá nhập lậu bị tịch thu.